Theo quyết định của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, từ hôm nay sẽ có thêm 15 tuyến phố xung quanh Hồ Hoàn Kiếm trở thành phố đi bộ cuối tuần.
Đây là quy định nhận được sự hưởng ứng của người dân, không chỉ bởi sự thuận tiện trong giao thông đi lại.
Mà còn góp phần thu hút khách du lịch đến với không gian của phố cổ Hà Nội.
Phố Đinh Tiên Hoàng là một trong những phố đẹp nhất của Hà Nội.
Con phố dài 900 m nằm ở phần bờ đông và bắc của Hồ Hoàn Kiếm, quận Hoàn Kiếm.
Vốn nổi tiếng với các di tích lịch sử như chùa Báo Ân, quảng trường Lý Thái Tổ, đền Bà Kiệu.
Một bên là Hồ Hoàn Kiếm, giữa hồ là đền Ngọc Sơn, nối với phố bằng cầu Thế Húc, có tháp rùa, vườn hoa.
Một bên là các công sở, cửa hàng buôn bán.
Đây vốn là một trong những tuyến phố vốn thu hút được đông khách du lịch nhất hiện nay.
Việc tuyến phố này trở thành phố đi bộ không chỉ mang lại niềm vui cho người dân sống tại đây.
Mà còn tạo nhiều thích thú cho khách du lịch đến tham quan.

Đỡ ùn tắc tai nạn giao thông, mà chúng ta có cơ hội đi bộ để tập thể dục và nhìn ngắm được những cái phố phường nó đẹp của người Hà Nội.
Phố Lương Văn Can trải dài 300 mét trên địa giới của hai phường Hàng Đào và Hàng Gai thuộc quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đây là đường một chiều chạy từ ngã tư Hàng Cân Hàng Bồ cắt ngang các phố Hàng Quạt, Hàng Gai, Hàng Hành.
Rồi kéo xuống đến giáp phố Lê Thái Tổ ở ven bờ Tây Bắc Hồ Gươm.
Là con phố giao thương buôn bán sầm uất.
Hôm nay con phố này dường như đẹp hơn, sạch sẽ hơn bởi vào buổi tối.
Nó sẽ không phải chịu áp lực, khói bụi và sự chật trội về không gian bởi những chiếc ô tô.

Từ 19 h đến 24 h 3 ngày cuối tuần gồm phố Đinh Tiên Hoàng, Hàng Khay, Lê Thái Tổ, Lê Lai, Lê Thạch, Trần Nguyên Hãn, Đinh Lễ, phố Nguyễn Xí, Tràng Tiền, Lò Sũ, Hàng Dầu, Hồ Hoàn Kiếm, phố Lương Văn Can, Hàng Bài, Bảo Khánh.
Nói đến phố cổ Hà Nội, trước đây mọi người vẫn nghĩ tới một không gian đô thị với hệ thống các phố nhỏ, ngõ nhỏ.
Và giờ đây nó còn nổi tiếng với những con phố đi bộ, một nét đẹp riêng của một thủ đô văn minh và hướng tới môi trường không khói bụi.
Tạo đòn bẩy phát triển du lịch và phát triển kinh tế xã hội cho thủ đô.